Thưa quý vị, thời gian gần đây, ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ việc đau lòng do mâu thuẫn tình cảm.
Mới đây tại Đồng Nai, trong lúc xảy ra mâu thuẫn, một đối tượng đã dùng dao tấn công hai mẹ con người tình, gây thương tích nặng rồi đập phá đồ đạc.
Tối ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xác nhận.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự đối với Phạm Thanh Sơn, 48 tuổi, ngụ tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, tối ngày 20 tháng 3, sau khi đi nhậu rồi về nhà tại phường Biểu Hòa, Phạm Thanh Sơn và chị NTMT, 41 tuổi, đang sống với Sơn như vợ chồng, xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này, Sơn lấy dao tấn công khiến cho chị T và cháu PA sinh năm 2011, con gái chị T bị thương.
Sau đó, Sơn còn đập phá một số tài.
Sản khác của mẹ con chị T.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chị T và cháu Pa được hàng xóm đưa đi cấp cứu.
Hiện sức khỏe chị T và cháu Pa đã ổn định.
Liên quan vụ việc trên, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đang tạm giữ Sơn, đồng thời tiếp tục giám định thương tích của chị T và cháu PA để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 21 tháng 3, Công an thị xã Việt Yên, Bắc Giang đang điều tra làm rõ vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, Công an thị xã Việt Yên tiếp nhận tin báo.
Của người dân về việc chị NTH sinh năm 1999, trú tại huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng, bị người yêu là Hà Văn Mạnh.
Sinh năm 2001, chú xã Chùa Hựu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, dùng dao gọt hoa quả hành hung, gây thương tích ngay tại phòng trọ ở phường Vân Trung.
Hậu quả chị Hát bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua đấu tranh, Mạnh đã xin đầu thú và khai nhận do mâu thuẫn tình cảm xuất phát từ việc chị Hát đòi chia tay với Mạnh.
nên đối tượng đã thực hiện hành vi trên.
Hiện công an thị xã đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hà Văn Mạnh về hành vi cố ý gây thương tích để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ hai thiếu nữ bị sát hại tại phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn và một thanh niên khác bị tấn công dẫn đến trọng thương.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ nghi phạm Huỳnh Ngọc Thiện, sinh năm 2004, ở huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai để điều tra.
Nơi xảy ra vụ án.
Là tại tầng 2 tháp chuông tại chùa Đông Lai, phường Trang Hạ, ngôi chùa mới được xây dựng khoảng vài năm nay.
Tại hiện trường, nhiều vết máu vẫn dính trên sàn, cột tháp, lan can, xung quanh khu vực hai nữ nạn nhân bị sát hại ở khu vực tầng 2 của tháp chuông chùa Đông Lai.
Một sư cô cho biết khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 12, có một nhóm thanh niên vào chùa.
Tuy nhiên, sư cô và những người tại chùa không để ý bởi chùa cho người dân ra vào tự do.
Đến khoảng gần 18 h.
Sư cô nghe thấy tiếng hét, tưởng đó là tiếng chó sủa.
Liền ngay sau đó, một nhóm thanh niên chạy vào phòng nơi sư cô đang nghỉ, kêu cứu, đề nghị gọi công an phường.
Sư cô kể.
Khi đó tôi sợ, nghĩ là vụ đánh nhau nên không dám ra ngoài, đợi công an đến.
Sau khi lực lượng chức năng tới thì mới biết đó là vụ án mạng.
Theo sư cô, thời điểm xảy ra vụ việc, chùa rất vắng người bởi lúc đó người dân đều về nhà để chuẩn bị bữa tối.
Chính vì vậy, không có ai chứng kiến và can ngăn.
Sáng cùng ngày, tang lễ của hai thiếu nữ được tổ chức.
Tiếng kèn của hai đám hiếu kèm theo tiếng khóc đầy tang thương của người thân, gia đình, bạn bè nạn nhân ở phường Trang Hạ.
Cô Nguyễn Thị Tuyết, cô giáo chủ nhiệm NA, cho biết A giữ chức bí thư lớp.
Trong học tập, nữ sinh này rất chăm chỉ, học lực tốt, tham gia nhiệt tình vào các phong trào của trường, lớp.
Khi nhận tin NA gặp nạn, giáo viên, học sinh trong trường rất bất ngờ, đau xót.
Nguyễn Khương Duy học cùng lớp NA.
Buồn bã tâm sự, ở lớp, NA học rất giỏi, luôn nhiệt tình giúp đỡ các bạn.
Chiều qua khi biết tin, em không dám tin điều đấy là thật.
Theo công an tỉnh Bắc Ninh, nghi phạm Thiện đang học trường công nghệ ở Huế.
Và quen chị NNA, 15 tuổi, ở thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh qua mạng xã hội.
Ngày 4 tháng 12, Thiện đến thành phố Từ Sơn hẹn gặp A tại chùa Đông Lai, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn để nói chuyện.
Chị A sau đó cùng 5 người bạn đến gặp Thiện và xảy ra vụ việc đau lòng như trên. Quý vị thân mến, mâu thuẫn chuyện tình cảm không phải là.
để nói chuyện n n a rủ theo n d h sinh năm hai nghìn tám trú tại tân hồng

Cứu. Theo điều tra ban đầu, Huỳnh Thiện, nghi phạm gây án, có quan hệ tình cảm với NNA sinh năm 2007 ở Trang Liệt, Tràng Hạ, thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh. Khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 12, Thiện hẹn NNA đến chùa Sặt để nói chuyện. NNA rủ theo NDH sinh năm 2008 trú tại Tân Hồng.
NTT sinh năm 2008 ở khu phố Trung Hòa, phường Đình Bảng, H sinh năm 2008 ở khu phố Thượng, phường Đình Bảng, Khôi và NNCA sinh năm 2007 đi cùng. Tại đây, NDH, NTT, H và Khôi chờ ở cổng chùa.
Còn NNA và NNCA vào bên trong chùa, lên tròi ở tầng 2 nói chuyện với Thiện.
Khi bốn người bạn đang ở tầng 1 nghe thấy tiếng hét của NNA.
Và NNCA vội vã chạy lên thì thấy Thiện dùng dao sát hại NNA và NNCA.
Khôi chạy trước cũng bị Thiện dùng dao tấn công bị thương.
Vụ việc khiến NNA và NNCA tử vong tại bệnh viện, Khôi và Thiện, hung thủ bị thương đang cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Từ Sơn và các đội nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Ninh làm rõ.
Ngay lập tức, công an điều tra lai lịch đối tượng gây án là Huỳnh Ngọc Thiện.
Sinh năm 2004, ở thôn Ia Mua, xã Bầu Cạn, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Huỳnh Ngọc Thiện đang học tại trường công nghệ IT ở Huế có quen NNA.
Trú tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh qua mạng xã hội.
Ngày 4 tháng 12 năm 2023, đối tượng Thiện đến địa bàn thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và hẹn gặp chị NNA tại chùa Đông Lai, Trang Liệt, Trang Hạ, thành phố Từ Sơn để nói chuyện và sát hại.
Cách đây khoảng hơn một tháng, cũng tại Bắc Ninh.
Từng xảy ra vụ việc cô gái bị sát hại dã man dẫn đến tử vong bởi 8 nhát dao của người tình.
Ngay sau đó, hung thủ đã bỏ trốn khỏi hiện trường và có thông tin nghi phạm đã gieo mình xuống sông.
Ngay lập tức, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chính thức thông tin về nghi phạm gây nên vụ sát hại cô gái này.
8 tháng 10, đại diện phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Cơ quan này vẫn đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ sát hại cô gái khiến tử vong xảy ra.
Tại cửa hàng quần áo trên đường Trần Hưng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh vào chiều 17 tháng 10.
Cụ thể khoảng 15 giờ ngày 17 tháng 10, Công an tỉnh Bắc Ninh tiếp nhận tin báo về vụ án mạng.
Tại cửa hàng quần áo Ubin, địa chỉ tại số 276 đường Trần Hưng Đạo.
Nạn nhân là chị NTP, sinh năm 1996 ở Phú Cường, Đại Từ, Thái Nguyên.
Chị P là nhân viên bán hàng, đang tạm trú tại phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Bị một nam thanh niên dùng dao ra tay dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn.
Khỏi hiện trường. Quá trình điều tra ban đầu xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1986 ở Trung Thành, Phổ Yên, Thái Nguyên, làm lái xe cho một hãng taxi.
Theo đại diện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Giữa nghi phạm và nạn nhân có quan hệ tình cảm được 3 năm.
Mặc dù người này đã có vợ con, hiện đang sinh sống tại Thái Nguyên.
Còn nạn nhân là mẹ đơn thân có một con nhỏ.
Nguyên nhân ban đầu xác định xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm, nạn nhân muốn chấm dứt mối quan hệ.
Theo lời khai thu thập được từ các nhân chứng, Hiệp nhiều lần đến gặp chị P tại cửa hàng vào các buổi trưa.
Khoảng 14 h 45 phút ngày 17 tháng 10, Hiệp đến cửa hàng và gặp chị P.
Quá trình nói chuyện, hai người xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Hiệp đã dùng hung khí là dao ra tay tám nhát vào chị P khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra thu giữ tang vật là một con dao bầu dính máu.
Sau khi gây án, Hiệp điều khiển xe ô tô taxi hãng Mai Linh.
Màu xanh biển kiểm soát 99E 00259 bỏ trốn khỏi hiện trường.
Gần 2 giờ sau khi đối tượng gây án, khoảng 16 h 30 ngày 17 tháng 10.
Các lực lượng công an tỉnh tìm thấy chiếc xe ô tô có đặc điểm như trên.
Đang đỗ trên cầu Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Thu giữ trên xe một điện thoại di động, một ví da có giấy tờ tùy thân của đối tượng Hiệp.
Quá trình lấy lời khai của các nhân chứng xác định khoảng 15 giờ 40 phút.
Một nam thanh niên điều khiển chiếc ô tô mang biển kiểm soát tỉnh.
Bắc Ninh, di chuyển lên cầu Thanh Trì.
Sau đó người này dừng xe giữa cầu mở cửa rồi bất ngờ gieo mình xuống sông Hồng.
Liên quan đến sự việc này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Đông Dư, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Ủy ban nhân dân xã vừa được báo cáo từ công an xã về việc.
Một người đàn ông tự kết liễu cuộc đời ở cầu Thanh Trì đoạn qua địa bàn xã.
Hiện công an xã Đông Dư nhận tin báo từ công an tỉnh Bắc Ninh về việc.
Đang truy bắt nghi phạm sát hại cô gái ở thành phố Bắc Ninh.
Nghi phạm này được công an tỉnh Bắc Ninh xác định là người điều khiển xe taxi lên cầu Thanh Trì.
Lực lượng chức năng đang phối hợp xác minh, tìm kiếm nam thanh niên.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục chỉ đạo các lực lượng tập trung điều tra làm rõ vụ việc. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.